Thưa quý vị, khối không khí lạnh ở Bắc Bộ suy yếu.
Do đó nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Tại các tỉnh phía bắc của nước ta.
Tình trạng mưa, mưa nhỏ vì vậy mà cũng thuyên giảm bớt.
Trời vẫn duy trì nhiều mây và sương mù.
Ở phía Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Ở mức là 19 hai mươi hai độ.
Đến khoảng chiều tối và đêm ngày 12 sang đến ngày 13.
Do ảnh hưởng của rãnh gió tây trên cao.
Nên những cơn mưa rào sẽ gia tăng nhanh.
Nhiệt độ tại Bắc Bộ sẽ trên đà giảm dần.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai.
Có thời tiết tạnh giáo.
Trưa chiều còn có lúc hửng nắng.
Với nhiệt độ tăng lên mức là 20 hai mươi ba độ.
Có nơi còn cao hơn.
sau đó sang ngày mười hai và ngày mười ba
Trời sẽ chuyển mưa rào do ảnh hưởng của rãnh gió tây trên cao.
Các tỉnh vùng núi có điểm sẽ xảy ra mưa với lượng khá.
Nhiệt độ theo đó cũng sẽ giảm chậm dần.
Lui xuống miền Trung.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
trong ngày mười một và ngày mười hai
Thời tiết tạnh giáo.
Phần phía bắc của khu vực thì trời nhiều mây.
Có sương mù và sương mù nhẹ.
Trong khi đó tại phần phía Nam sẽ có nắng nhẹ.
Vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cũng sẽ tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
So với ngày trước đó.
Không quá 23 độ.
Sau đó sang đến ngày 13 thì khu vực này sẽ có mưa rào và rông.
Nhiệt độ giảm về mức là 18 hai mươi một độ.
Có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Có thời tiết tốt hơn.
Không có nhiều biến động.
Phổ biến là không mưa và có nắng.
Nhiệt độ trên khu vực cao nhất trong ngày mai.
Ở mức là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn và sẽ giảm nhẹ.
Trong 2 ngày tiếp theo.
trong ngày mười một và ngày mười hai
Tại khu vực Tây Nguyên có kiểu thời tiết là.
Ngày nắng, đêm không mưa.
Ngày 13 thì khả năng sẽ có thể có mưa rông cục bộ.
Trái mùa xuất hiện.
Tuy nhiên, lượng mưa được dự báo là không quá lớn.
Và cũng sẽ chủ yếu xuất hiện trong khoảng thời gian ngắn.
Về chiều tối và tối là chính.
Về nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên.
Ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó sẽ giảm nhẹ.
Nam Bộ cũng có thời tiết chủ đạo là không mưa.
Ngày nắng nhiều.
Với nhiệt độ khá cao.
Ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Trong ngày mai và giảm nhẹ.
trong ngày mười hai mười ba
Lưu ý là trong chiều tối ngày 13.
Sẽ có mưa rông trái mùa với lượng không lớn.